Tại Hà Nội, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Đã thân mật tiếp đoàn cán bộ cấp cao Lào do đồng chí Khăm Mặn Sủn Vi Lợt, Ủy viên Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ Lào làm trưởng đoàn thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, đồng chí Khăm Mặn Sủn Vi Lợt thông báo với đồng chí Phạm Minh Chính một số nét khái quát.
Về tình hình công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị của Lào gần đây.
Khẳng định Lào sẽ cùng với Việt Nam giữ gìn, vun đắp, phát huy mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Lào Việt Nam.
Đồng chí Phạm Minh Chính bày tỏ vui mừng được đón tiếp đồng chí Khăm Mặn Sủn Vi Lợt và đoàn cán bộ cấp cao của Lào.
Khẳng định Việt Nam ủng hộ mạnh mẽ công cuộc đổi mới của Lào và tin tưởng dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Chính phủ và nhân dân Lào tiếp tục giành được nhiều thành tựu to lớn hơn nữa trong công cuộc đổi mới, xây dựng và phát triển đất nước Lào ngày càng phồn vinh.
Đồng chí Phạm Minh Chính thông báo một số tình hình kinh tế xã hội của Việt Nam.
Tình hình kết quả công tác xây dựng Đảng, về tổ chức và công tác cán bộ của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng chí cho rằng thời gian tới, hai bên cần tích cực, chủ động triển khai thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nhà nước.
Trong đó coi trọng tăng cường quan hệ hợp tác ngày càng đi vào chiều sâu, thúc đẩy và nâng cao chất lượng.
Hiệu quả hợp tác về công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Góp phần vun đắp mối quan hệ đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.